Trước tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp, thành phố Đà Nẵng quyết định tiếp tục dừng mọi hoạt động đến 8 giờ ngày 5 tháng 9 năm 2021.
Đồng thời bổ sung một số hoạt động mà người dân được phép tham gia.
Theo đó, từ 8 giờ ngày 26 tháng 8 đến 8 giờ ngày 5 tháng 9, thành phố Đà Nẵng tiếp tục áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Theo quyết định 2788 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Người dân thực hiện nghiêm ai ở đâu ở đó.
Trong 10 ngày tới, thành phố sẽ cách ly theo vùng dựa trên cơ sở xét nghiệm toàn dân.
Đồng thời thành phố cũng bổ sung điều chỉnh một số hoạt động mà người dân được phép tham gia.
Cụ thể, công ty thương mại đầu mối, trung tâm thương mại, siêu thị, chuỗi cửa hàng tiện lợi được bố trí tối đa 100% số người làm việc.
Cơ quan nhà nước bố trí 10%, nhà máy cơ sở sản xuất bố trí 30% số người làm việc, thực hiện nghiêm ba tại chỗ.
Đối với người tham gia hoạt động giao nhận hàng hóa.
Giao hàng công nghệ được phép hoạt động từ 6 giờ đến 20 giờ hàng ngày.
Phải tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng Covid-19 và xét nghiệm định kỳ 3 ngày một lần.
Đối với các cơ quan đơn vị doanh nghiệp dừng hoạt động.
Được bố trí tối đa ba người để xử lý công việc cần thiết liên quan đến các thủ tục hành chính, tài chính.
Thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục kế hoạch xét nghiệm SARS CoV-2 phù hợp với từng vùng và đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Tùy vào tình hình thực tế sẽ có biện pháp khôi phục kinh tế, xã hội.
Phù hợp với từng giai đoạn.